Trường Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội, còn gọi là Trường Đại học Việt Pháp, kỷ niệm 10 năm thành lập.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng đại sứ đặc mệnh toàn quyền Pháp tại Việt Nam Nicolas Warnery.
Cùng đại diện các bộ ban ngành tham dự buổi lễ.
Trường Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội được thành lập trong khuôn khổ Hiệp định Liên Chính phủ giữa Việt Nam và Pháp.
Ký ngày 12 tháng 11 năm 2009. Trường được xây dựng theo mô hình mới với kỳ vọng trở thành một trường đại học xuất sắc đẳng cấp quốc tế.
Và là biểu tượng trong mối quan hệ hợp tác giáo dục đại học và nghiên cứu giữa hai quốc gia.
Trường Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội nằm trong danh sách 10 trường đại học và viện nghiên cứu Việt Nam.
Dẫn đầu về chất lượng công bố quốc tế theo đánh giá của nhà xuất bản.